Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh tăng cường đã khiến cho nhiệt độ tại các khu vực trên địa bàn tỉnh Lào Cai đồng loạt giảm sâu.
Trong đó, khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ giảm rất thấp xuống mức rét hại chỉ còn 8,2 độ C.
Theo đài khí tượng thủy văn Lào Cai, đợt không khí lạnh mới này đã gây mưa nhỏ vài nơi trên địa bàn.
Vùng núi có nơi mưa phùn và sương mù, gió đông nam cấp 2, vùng cao gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Tiết trời chuyển rét sâu hơn, vùng núi trời rét đậm, rét hại bao phủ hoàn toàn.
Các vùng núi cao rét hại nặng, trong đó tại khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ giảm sâu chỉ còn 8,2 độ C.
Dự báo trong những ngày tiếp theo nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm sâu, do đó để bảo đảm an toàn cho người và các loại gia súc, gia cầm.
Chính quyền địa phương tỉnh Lào Cai đã khuyến cáo người dân chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống rét nhằm hạn chế thiệt hại xảy ra.
Trong đó, chú trọng công tác chống rét cho các em học sinh, tăng cường dự trữ thức ăn, che chắn chuồng trại cho gia súc, gia cầm, không thả rông gia súc trong những ngày nhiệt độ xuống thấp.
Thực hiện công tác tuyên truyền, cảnh báo đối với người dân và du khách khi đến với Sapa phải trang bị đủ ấm.
Các công ty, đơn vị lữ hành phải bảo đảm đầy đủ các thiết bị an toàn khi thực hiện các tour du lịch.